Tính đến ngày 24 tháng 3 năm 2024, 100% cửa hàng kinh doanh xăng dầu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đã thực hiện hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Việc triển khai hóa đơn điện tử có mã của cơ quan thuế khởi tạo sẽ góp phần tích cực.
Vào công cuộc chuyển đổi số, tăng thu ngân sách nhà nước.
Sau mỗi lần bán hàng, hệ thống tại cây xăng dầu ở cửa hàng Petrolimex số 1.
Thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị sẽ tự động kết nối xuất hóa đơn điện tử cho khách có yêu cầu.
Việc thực hiện phát hành hóa đơn điện tử sau từng lần bán hàng.
Bông cụ thể thì tất cả các điểm mà bán hàng của Petrolimex và Petrolimex cửa hàng Phong 1 nói riêng.
Đều thực hiện thuần thục và thực hiện tốt.
Công ty xăng dầu Quảng Trị đã tích cực nâng cấp trang thiết bị, đường truyền Internet.
Tổ chức đào tạo cho toàn thể người lao động về giải pháp phát hành hóa đơn ngay sau từng lần bán hàng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2023, công ty đã chính thức lập hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Để minh bạch trong công tác kinh doanh thì nên kiểm tra kiểm soát các đơn vị.
Để các đơn vị kinh doanh xăng dầu đều phải xuất hóa đơn điện tử sau một lần bán hàng.
Thứ hai là kiến nghị với cơ quan chức năng để sau xuất hóa đơn có thêm số xe trên hóa đơn.
Để giúp cho công tác quản lý được minh bạch hơn trong công tác kê khai nộp thuế.
Cục Thuế Quảng Trị đã tuyên truyền, hướng dẫn xử lý các vướng mắc phát sinh đối với các doanh nghiệp.
Cửa hàng bán lẻ, kinh doanh xăng dầu trên địa bàn tỉnh.
Hiện, toàn bộ 110 cửa hàng kinh doanh bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.
Đã triển khai thành công hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Chúng tôi tổ chức giao nhiệm vụ cụ thể cho các cái phòng, chi cục trên địa bàn.
Quản lý trực tiếp các cái doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Và trách nhiệm cụ thể của từng cán bộ thuế trong việc.
tuyên truyền hướng dẫn giúp đỡ các doanh nghiệp
Giúp đỡ các doanh nghiệp cũng như kiểm tra giám sát cái việc thực hiện của doanh nghiệp.
Trong thời gian tới, Cục Thuế Quảng Trị sẽ thành lập tổ thường trực.
Triển khai phát hành hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Để tăng cường năng lực giám sát, kịp thời hướng dẫn, hỗ trợ người nộp thuế.
Xử lý các vướng mắc trong quá trình triển khai.